Để làm sao hỗ trợ họ làm tốt cái công tác khởi nghiệp thì cùng đồng hành với thành phố trong cái hoạt động khởi nghiệp này. Và hợp này là cũng không phải đơn phương mình của chính quyền mà cần tất cả những người có thể nói rằng là có những cái ý tưởng, những cái sáng tạo, những cái muốn cái tâm tư, muốn cái điều kiện để phát triển cái hoạt động khởi nghiệp. Ngoài ra, thành phố đã ban hành kế hoạch thực hiện đề án hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm 2025, thúc đẩy hoạt động truyền thông, hỗ trợ đào tạo nâng cao năng lực cho các đối tượng khởi nghiệp, kết nối mạng lưới khởi nghiệp trong và ngoài thành phố, xây dựng cơ sở hạ tầng. Tính đến nay, thành phố đã hỗ trợ 68 lượt doanh nghiệp với tổng kinh phí hơn 13,8 tỷ đồng. Thưa quý vị, Ban Quản lý An toàn Thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh là mô hình thí điểm đầu tiên trong cả nước.
Trong 3 năm triển khai với mục tiêu tích cực chống thực phẩm bẩn, song song với xây dựng thực phẩm sạch.
Đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận trong công tác thay đổi nhận thức của người sản xuất, kinh doanh và cả người tiêu dùng.
Đây là cơ quan hợp nhất bộ máy nhân sự từ ba đơn vị về quản lý an toàn thực phẩm là Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Y tế và Sở Công Thương.
Ban quản lý đã đưa ra các chương trình hành động thiết thực nhằm hạn chế thực phẩm bẩn xâm nhập vào thị trường.
Và triển khai hiệu quả mô hình các đội quản lý an toàn thực phẩm gần 300 người đến từ 24 quận huyện trên địa bàn thành phố.
Từ khi thành lập, các đoàn thanh kiểm tra cả ba cấp đã thanh kiểm tra hơn 111.000 cơ sở, phát hiện vi phạm của hơn 29.000 cơ sở.
Xử phạt hơn 9 cơ sở với tổng số tiền phạt gần 62 tỷ đồng.
Mô hình một đầu mối để quản lý và chịu trách nhiệm với vấn đề an toàn thực phẩm, bảo vệ sức khỏe cho người dân dần khẳng định hiệu quả tại đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, thời gian qua cuộc sống của nhiều hộ dân tại thôn An Hòa, xã Đức Bình Tây, huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên đã bị ảnh hưởng rất nhiều.
Khi phải sống chung với mùi hôi thối bốc ra từ các hộ chăn nuôi lợn số lượng lớn tại địa phương.
Hàng trăm hộ dân ở đây đã nhiều lần kiến nghị lên chính quyền các cấp, thế nhưng đến nay vẫn chưa được xử lý dứt điểm, gây bức xúc trong nhân dân.
Chỉ trong một thôn nhưng An Hòa có đến 7 cơ sở chăn nuôi lợn của các hộ gia đình.
Cơ sở ít nuôi 20 con, nhiều thì hơn 50 con.
Với mật độ chăn nuôi và số lượng lớn như vậy thì lượng chất thải ra hàng ngày là quá lớn.
Mặc dù nhiều hộ đã xây hầm bioga để xử lý, nhưng mùi hôi thối vẫn cứ bốc lên nồng nặc, nhất là vào khoảng thời gian từ đêm đến sáng.
Mùi hôi thối có nhiều lúc chịu không nổi. Và nhiều khách, có nhiều lúc khách đến nhà là mới vừa ngồi cho là nó bay mùi một cái là đứng dậy đi hết.
Nhỏ lẻ thì được, còn 5-10 con được đây mà nuôi con là trang trại lại tập trung cái chỗ khác chứ ai mà cái chỗ dân người ta sống không từ từ không giờ không sinh bệnh ở đâu.
Bây giờ con kiến là một năm người là bệnh đau đi bệnh viện suốt suốt.
Là xã nông thôn mới nhưng Đức Bình Tây lại để xảy ra tình trạng ô nhiễm môi trường.
Mặc dù đã có phương án quy hoạch khu chăn nuôi tập trung.
Tách biệt với khu dân cư, nhưng khi vận động thì nhiều hộ chăn nuôi lại không chấp nhận.
Trong khi đó, việc quy hoạch khu chăn nuôi tập trung lại gặp khó khăn về vốn đầu tư cơ sở hạ tầng cũng như các chính sách hỗ trợ.
Nông thôn mới là chúng tôi đã đưa vào cái quy hoạch rồi, quy hoạch khoảng 2 hecta.
Hiện nay thì trong cái số hộ là cũng có hai cái chiều ý kiến khác nhau.
Một số hộ là muốn ra, còn một số hộ thì không muốn.
Thì chúng tôi hiện nay cũng đang tổng hợp ý kiến này.
Rồi sẽ có cái giải pháp.
Theo quy định của luật chăn nuôi, chăn nuôi nông hộ phải đáp ứng các yêu cầu.
Trong đó có quy định về thu gom, xử lý chất thải theo quy định của pháp luật về thú y và bảo vệ môi trường.
Đặc biệt trong bối cảnh các loại dịch bệnh bùng phát trong thời gian vừa qua.
Chính quyền địa phương cần sớm có giải pháp di rời các cơ sở chăn nuôi ra xa khu dân cư để đảm bảo môi trường sống cho người dân.
Hội thảo về bảo vệ biểu tượng chữ thập đỏ.
Biểu tượng của nhân đạo đã diễn ra tại Hà Nội nhằm bàn về ý nghĩa biểu tượng này và khẳng định cần phải được tôn trọng và sử dụng đúng.
Trên thực tế, mặc dù đã có những văn bản pháp lý quốc tế và Việt Nam quy định về biểu tượng và việc sử dụng biểu tượng chữ thập đỏ.
Tuy nhiên hiện nay, biểu tượng chữ thập đỏ xuất hiện khá phổ biến ở nhiều lĩnh vực không thuộc hoạt động chữ thập đỏ.
Biểu tượng chữ thập đỏ bị vi phạm dưới nhiều hình thức khác nhau như sử dụng sai, bắt chước, mạo danh.
Dự hội thảo, các đại biểu nhấn mạnh các biểu tượng của phong trào chữ thập đỏ và trăng lưỡi liềm đỏ ngoài ý nghĩa biểu tượng của nhân đạo.
Còn là biểu tượng của sự bảo vệ, đồng thời đề xuất các giải pháp nhằm thay đổi nhận thức, thói quen của cộng đồng tránh sử dụng sai.
Mới đây, Bộ Y tế đã trao quyết định cấp giấy chứng nhận thực hành tốt thử thuốc trên lâm sàng cho Bệnh viện Gia Liễu Trung ương.
Đây là bệnh viện công lập đầu tiên ở nước ta được trao chứng nhận này.
Thử thuốc trên lâm sàng là hoạt động khoa học nghiên cứu thuốc trên người tình nguyện nhằm thăm dò hoặc xác định sự an toàn và hiệu quả của thuốc.
Nhận biết, phát hiện phản ứng có hại do tác động của thuốc, khả năng hấp thụ, phân bố, chuyển hóa, thải trừ của thuốc.
Các dữ liệu báo cáo phải bảo đảm chính xác, có độ tin cậy cao.
Việc được cấp chứng nhận thực hành tốt thử thuốc trên lâm sàng giúp Bệnh viện Gia liễu Trung ương có đủ chức năng thử nghiệm tất cả các loại thuốc.
Đặc biệt là thuốc mới trên thế giới trước khi được lưu hành và sử dụng tại thị trường Việt Nam.
Xây dựng phương án thu phí các loại phương tiện cơ giới cá nhân tham gia giao thông vào khu vực trung tâm thành phố Đà Nẵng.
Nhằm hạn chế ùn tắc giao thông khu vực trung tâm là nội dung chính của hội nghị phản biện xã hội về dự thảo đề án thu phí phương tiện cơ giới.
Tham gia giao thông vào khu vực trung tâm thành phố do Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng chủ trì.
Theo đó, khu vực đề xuất thu phí là các tuyến đường trục chính, vùng lõi khu vực trung tâm có lưu lượng giao thông lớn.
Nguy cơ ùn tắc giao thông cao, cụ thể lộ trình đến năm 2023 thực hiện thu phí trên hai trục chính là tuyến đường Lê Duẩn và Nguyễn Văn Linh.
Đến năm 2025, đánh giá kết quả thí điểm và nghiên cứu thu phí vùng lõi khu vực trung tâm theo ranh giới nghiên cứu.
Đến năm 2030, nghiên cứu mở rộng phạm vi thu phí theo tình hình thực tế và sau năm 2030, nghiên cứu mở rộng vùng lõi chung.
Mới đây, Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Trà Vinh lần thứ 3 năm 2019 đã chính thức khai mạc với chủ đề.
Các dân tộc đoàn kết, phát huy nỗ lực, hội nhập và phát triển.
Những năm qua, các dân tộc thiểu số tỉnh Trà Vinh tiếp tục khẳng định đường lối nhất quán của Đảng và Nhà nước ta về vấn đề dân tộc và đại đoàn kết dân tộc.
Đã có công to lớn trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Các cấp, các ngành trong tỉnh tổ chức thực hiện có hiệu quả các chương trình mục tiêu quốc gia.
An sinh xã hội, dự án đầu tư hỗ trợ vùng đồng bào dân tộc thiểu số với tổng kinh phí trên 1.000 tỷ đồng.
Từ đó sản xuất phát triển, đời sống ổn định, văn hóa, giáo dục, y tế trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số cũng không ngừng được nâng lên.
Mới đây tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm tranh nghi lễ cưới của các dân tộc Nga.
Triển lãm do Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam phối hợp tổ chức.
Triển lãm đưa tới công chúng 30 tác phẩm theo định hướng dân tộc của 20 nghệ sĩ từ 15 thành phố, 9 nước Cộng hòa của Liên bang Nga.
Đây là các tác phẩm giàu tính nhân văn, đậm chất dân gian truyền thống, thể hiện sống động giá trị của gia đình.
Đồng thời tôn vinh giá trị vĩnh cửu của con người là tình yêu và hòa bình.
Các tác phẩm được trưng bày đa dạng về chất liệu từ acrylic, sơn dầu, màu nước tới kỹ thuật hỗn hợp trên toan.
Đây là cơ hội để công chúng yêu nghệ thuật Việt Nam.
Chiêm ngưỡng những tác phẩm độc đáo mang đặc trưng bản sắc của cộng đồng các dân tộc Nga.
Góp phần nâng cao sự hiểu biết lẫn nhau, thắt chặt hơn nữa mối quan hệ nhân văn, hữu nghị và chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
triển lãm mở cửa tự do và liên tục từ nay đến hết ngày năm tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Tháng 11 năm 2019. Trong phần tin.
Quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ và Nga bắt đầu tuần tra chung tại miền Bắc Syria.
Nhật Bản và Hàn Quốc nỗ lực xoa dịu căng thẳng.
Quân đội Thổ Nhĩ Kỳ và Nga đã bắt đầu thực hiện các cuộc tuần tra chung ở vùng lãnh thổ thuộc Đông Bắc Syri.
Trong phạm vi bán kính 7 km tính từ biên giới với Thổ Nhĩ Kỳ.
Hoạt động tuần tra là một phần của thỏa thuận giữa Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan.
Và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
đã được ngày hai mươi hai tháng một nga đã thực hiện các cuộc tuần tra chung
Theo đó, lực lượng quân cảnh Nga và lực lượng biên phòng Syri sẽ triển khai tại khu vực biên giới phía Syri.
Tạo điều kiện cho lực lượng người quốc rút ra khỏi khu vực biên giới và lùi sâu 30 km về phía lãnh thổ Syri.
Đáp ứng yêu cầu của Thổ Nhĩ Kỳ thiết lập vùng an toàn ở biên giới với một thời hạn nhất định.
Hai bên sẽ áp dụng các biện pháp khẩn cấp để ngăn chặn sự xâm nhập của các tay súng khủng bố.
Ngoài ra, một cơ chế giám sát và xác minh chung cũng sẽ được thiết lập để đánh giá sự phối hợp thực hiện thỏa thuận.
Giới chức lập pháp của Nhật Bản và Hàn Quốc đã nhất trí xoa dịu mối căng thẳng giữa hai nước liên quan tới các tranh cãi về lịch sử và thương mại.
Đồng thời thúc đẩy hàn gắn quan hệ song phương.
Tại cuộc gặp giữa nhóm nghị sĩ của hai nước tại thủ đô Tokyo của Nhật Bản.
Các nghị sĩ nhấn mạnh tới vai trò của giới lập pháp trong việc xây dựng khung hợp tác.
Cũng như đưa ra các giải pháp nhằm giải quyết bất đồng hiện nay thông qua đối thoại.
Bên cạnh đó, hai bên cũng cho rằng quan hệ Nhật Bản và Hàn Quốc đang ở giai đoạn khó khăn khi những tranh cãi về vấn đề lịch sử.
Đã và đang tác động tiêu cực tới hợp tác song phương trong lĩnh vực kinh tế và an ninh.
Do đó cần phải tiếp tục đối thoại để giải quyết những tranh cãi này.
Các bộ trưởng thuộc 16 quốc gia châu Á Thái Bình Dương, trong đó có Nhật Bản, Trung Quốc và Ấn Độ.
Đã bắt đầu các cuộc họp tại thủ đô Bangkok của Thái Lan nhằm nỗ lực hoàn tất các cuộc đàm phán.
Về hiệp định thương mại tự do quy mô lớn trong năm 2019.
Dư luận hiện đang quan tâm liệu một số quốc gia như Ấn Độ và Indonesia.
Những nước được nhận định là thận trọng với việc mở cửa mạnh mẽ thị trường trong nước.
Sẽ có những nhượng bộ để hiện thực hóa Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP hay không.
Hiện các nước đã kết thúc các cuộc đàm phán ở 18 trong tổng số 20 lĩnh vực.
Song vẫn chưa nhất trí.
Về một số lĩnh vực chủ chốt như thuế quan, thương mại, dịch vụ và đầu tư.
Các cuộc đàm phán RCEP được khởi động từ năm 2013 và mục đích ban đầu là hoàn tất hiệp định vào năm 2015.
Tuy nhiên, hiệp định này nhiều lần lỡ thời hạn chót để thông qua do các thành viên theo đuổi tham vọng khác nhau.
RCEP sẽ bao phủ 1/3 nền kinh tế thế giới.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.